Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi các tin tức giao thông đáng chú ý.
Một vụ việc được ghi lại qua đoạn camera an ninh ở khu vực thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình cho thấy.
Tài xế xe VinFast không tuân thủ quy định kiểm tra tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Mà lao thẳng vào một chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ rồi bỏ chạy.
Vụ va chạm xảy ra vào khoảng 21 h ngày 17 tháng 11 tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Dốc Xây, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ.
Khi ra lệnh dừng đỗ cho xe ô tô VinFast màu đen, tài xế không tuân thủ mà tiếp tục điều khiển xe lao thẳng.
Và một chiến sĩ cảnh sát cơ động đang đứng ở đầu xe.
Do chiếc xe tăng ga, chiến sĩ công an đã không kịp phản ứng và bị xô ngã ra đường.
Lực lượng chức năng đang vào cuộc tiến hành điều tra và làm rõ vụ việc.